Có rất nhiều những bệnh nhân đái tháo đường phải nhập viện vì có những cái biến chứng xảy ra.
Vậy làm thế nào để những bệnh nhân đái tháo đường đó có thể nhận biết và xử lý kịp thời?
Để biết rằng có dấu hiệu của biến chứng đó để mà có thể gọi là đến để điều trị kịp thời.
Quan điểm của chúng tôi là kiểm soát đường máu tốt và phòng ngừa biến chứng.
Tức là nếu theo cái tiến triển tự nhiên của bệnh đái tháo đường.
Nếu không có kiểm soát tốt thì các cái tổn thương biến chứng sẽ đến rất là nhanh.
Các biến chứng trên các cái mạch máu, trên các cái mạch máu như là tai biến mạch máu não, như là nhồi máu cơ tim.
Các cái tổn thương mạch máu vi thể như là bệnh thận và các cái nguy cơ của tiến triển bệnh thận giai đoạn cuối.
Chạy thận nhân tạo, các tổn thương trên mắt thì nó làm gia tăng tỷ lệ mù lòa mà không phải nguyên nhân chấn thương.
Hàng đầu là bệnh lý đái tháo đường.
Vậy chúng ta phải tầm soát, tức là kiểm tra mắt định kỳ, đúng không? Khám.
Và xét nghiệm đường máu định kỳ, kiểm tra các cái rối loạn lipid máu.
Xem có các cái bệnh lý huyết áp đi kèm hay không.
Thì kiểm soát đường máu tốt, kiểm soát mỡ máu tốt và kiểm soát huyết áp tốt để phòng ngừa các biến chứng.
Ngoài ra thì các cái tổn thương thần kinh như tôi đã nói.
Tại thời điểm phát hiện, đôi khi bệnh nhân đã có tổn thương mạch máu.
Đôi khi bệnh nhân đã có tổn thương thần kinh.
Có những bệnh nhân tê, tê chân rất là nhiều.
Và có những trường hợp rất là đau lòng đến với chúng tôi.
Khi bỏng toàn bộ cái bàn chân và có những trường hợp cắt cụt.
Vì bệnh nhân có tổn thương bàn chân, thần kinh, bệnh lý.
Và không phát hiện vì không cảm giác còn nóng, không cảm giác còn đau.
Và có những trường hợp loét rất là nhiều.
Hoặc là bỏng cả toàn bộ bàn chân mới phát hiện ra mình bị đái tháo đường.
Tức là chúng tôi vừa chữa tổn thương bàn chân, vừa chữa đái tháo đường.
Như vậy cái quan điểm phòng ngừa sớm nó rất là quan trọng để tránh các cái dư hậu về sau.
Trong khi mà phổ biến kiến thức tới người bệnh.
Chúng tôi hay nói các cái tổn thương như tim, mắt, thận, não và bàn chân.
Tức là người bệnh đái tháo đường thì một ngày tối thiểu phải khám bàn chân một lần.
Mới chẩn đoán đái đường lần đầu là phải đi khám mắt định kỳ.
Xét nghiệm máu xem có các cái tổn thương thận, gan, thận hay không.
Đấy là những cái biện pháp để dự phòng và phát hiện sớm.
Trì hoãn các biến chứng của đái tháo đường.
Dạ vâng, xin được cảm ơn những chia sẻ từ phía Phó Giáo sư Thanh Huyền.